Khuyến cáo phòng chống COVID-19 cho người điều khiển phương tiện giao thông công cộng.
Trước khi làm việc, theo dõi sức khỏe bản thân, nếu thấy sốt, ho, khó thở, phải chủ động cách ly, đến ngay cơ sở y tế và báo cho đơn vị quản lý.
Chuẩn bị vật dụng cần thiết cho ca làm việc: nước uống, cốc riêng, khăn giấy, khẩu trang, dung dịch vệ sinh tay, quần áo, túi đựng rác.
Trong khi làm việc, chủ động thực hiện và hướng dẫn hành khách thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Đeo khẩu trang đúng cách. Che miệng, mũi khi ho, hắt hơi bằng khăn tay, khăn giấy hoặc ống tay áo, tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Rửa tay bằng xà phòng và nước sạch hoặc sử dụng dung dịch vệ sinh tay có chứa ít nhất 60% cồn ngay khi có điều kiện.
Không khạc nhổ bừa bãi, vứt rác đúng nơi quy định.

Khuyến khích sử dụng thông gió tự nhiên, hạn chế sử dụng điều hòa.
Thông báo ngay cho cán bộ y tế và đơn vị quản lý nếu phát hiện bản thân hoặc hành khách có sốt, ho, khó thở.
Từ chối vận chuyển động vật hoang dã.
Kết thúc ca làm việc.
Dọn vệ sinh, vứt rác thải vào đúng nơi quy định.
Rửa tay bằng xà phòng và nước sạch.
Thay quần áo trước khi về nhà, đựng trong túi kín, giặt sạch.
Thường xuyên vệ sinh bề mặt, tay nắm cửa, ghế ngồi, cửa sổ, sàn xe.
Cửa gió điều hòa bằng các chất tẩy rửa thông thường.
Hoặc dung dịch khử khuẩn có chứa 0,05% clo hoạt tính.
Hoặc chứa ít nhất 60% cồn.
Mỗi lái xe là một truyền thông viên cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.